Nhằm hưởng ứng chiến dịch làm cho thế giới sạch hơn năm 2019, Bộ Tài nguyên và Môi trường đã phát động.
Chủ đề hành động địa phương tác động toàn cầu, tập trung vào vấn đề giảm thiểu chống ô nhiễm rác thải nhựa.
Lễ phát động đã diễn ra vào sáng ngày hôm qua 12 tháng 9 tại thị xã Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng.
Là quốc gia đang trong quá trình phát triển, Việt Nam phải đối mặt với nhiều vấn đề ô nhiễm môi trường.
Và biến đổi khí hậu. Theo thống kê mới đây cho thấy, nước ta đứng thứ 17 trên 109 quốc gia.
Có mức độ ô nhiễm rác thải nhựa lớn nhất thế giới. Vì lý do đó, chiến dịch làm cho thế giới.
Sạch hơn năm 2019 tại Việt Nam chú trọng vào vấn đề xử lý các loại rác thải có nguồn gốc từ nhựa.
Khuyến khích địa phương cùng nhau hành động để chống lại sự ô nhiễm từ nguyên nhân này.
Chiến dịch là dịp để các quốc gia trên toàn cầu cùng tham gia thực hiện các hoạt động cải thiện.
Và bảo vệ môi trường như thu gom, xử lý, tái chế chất thải, cùng với đó là mở rộng các kênh thông tin.
Nâng cao phạm vi tuyên truyền tới cộng đồng về trách nhiệm với môi trường sống.
Đây là nội dung thiết thực cấp bách trong bối cảnh nước ta đang nỗ lực giảm thiểu.
Và hướng tới loại bỏ ô nhiễm rác thải nhựa.